Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, thông tin từ Bộ Y tế, sáng ngày 9 tháng 7, nước ta ghi nhận thêm.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé